Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam hiện đang có khoảng 3.000 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Con số này cho thấy đất nước ta đang có những bước phát triển mạnh mẽ trong hành trình hướng tới mục tiêu quốc gia khởi nghiệp.
Đây cũng là thành quả của những hoạt động hỗ trợ, khơi dậy tinh thần khởi nghiệp trong giới trẻ.
Đang diễn ra mạnh mẽ trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Bộ Công Thương vừa ban hành thông tư 41 quy định về danh mục phế liệu tạm ngừng kinh doanh, tạm nhập, tái xuất.
Thông tư này áp dụng với một loạt loại hàng hóa như thạch cao, thạch cao khan.
Xỉ cát từ công nghiệp luyện sắt hoặc thép, xỉ luyện kim.
Ngoài ra, các mã hàng khác cũng thuộc danh mục phế liệu tạm ngừng kinh doanh tạm nhập.
Tái xuất, chuyển khẩu gồm giấy loại hoặc bìa loại thu hồi tơ tằm phế liệu.
Phế liệu lông cừu hoặc lông động vật, phế liệu bông, vải vụn, thủy tinh vụn và thủy tinh phế liệu.
Thông tư nêu rõ, danh mục phế liệu không áp dụng đối với trường hợp kinh doanh chuyển khẩu.
Theo hình thức hàng hóa được vận chuyển thẳng từ nước xuất khẩu đến nước nhập khẩu.
Không qua cửa khẩu Việt Nam.
Đối với những lô hàng phế liệu đã làm thủ tục hải quan tạm nhập.
Chuyển khẩu trước ngày thông tư có hiệu lực được tiếp tục thực hiện theo quy định.
tại Nghị định 69 của Chính phủ.
Thông tư có hiệu lực từ ngày 20 tháng 12 tới hết ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Có khoảng hơn 25 ngân hàng đã công bố báo cáo tài chính quý 3 năm 2015.
Trong đó có 23 ngân hàng công bố chi tiết các con số về nợ xấu đến cuối quý 3.
Cho thấy nợ xấu đang có xu hướng tăng trở lại, trong đó nợ nhóm 5.
Nợ có khả năng mất vốn tăng vọt.
Ba ngân hàng hiện đang chiếm hơn 83.200 tỷ đồng nợ xấu, tăng 19% so với hồi đầu năm.
Chỉ có 4 trên 23 ngân hàng có nợ xấu sụt giảm là Sacombank, Eximbank, AB Bank và Nam Á Bank.
Những ngân hàng có nợ xấu lớn trong hệ thống như BIDV, Vietinbank.
VP Bank có nợ xấu tăng khá mạnh trong 9 tháng đầu năm.
Trong đó BIDV tăng gần 3.000 tỷ, Vietinbank tăng hơn 3.100 tỷ, VPBank tăng hơn 3.200 tỷ.
Cơ cấu nợ xấu có chuyển biến đáng lưu ý khi nợ xấu tăng chủ yếu do nợ nhóm.
Nợ có khả năng mất vốn tăng mạnh 31% lên gần 47.000 tỷ đồng ở 23 ngân hàng, chiếm đến 56% tổng nợ xấu.
Tổng cục Thuế vừa có văn bản gửi Cục Thuế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Đề nghị các đơn vị tập trung thanh tra, kiểm tra ngay các tập đoàn, tổng công ty.
Các doanh nghiệp qua phân tích có rủi ro cao có thể khai thác về nguồn thu.
Từ đầu năm đến hết ngày 23 tháng 10, toàn ngành thuế đã thực hiện hơn 70 cuộc thanh tra.
Qua đó, tổng số thuế tăng thu qua thanh tra, kiểm tra là trên 12.800 tỷ đồng.
Giảm lỗ hơn 19.700 tỷ đồng và giảm khấu trừ hơn 1.250 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo đánh giá, một số cục thuế có số thu bình quân trên một cuộc thanh tra.
Thấp, chỉ dưới 100 triệu đồng một cuộc.
Qua đó, Tổng cục Thuế yêu cầu lãnh đạo các cục thuế huy động, bổ sung nguồn nhân lực tối đa.
Cho công tác thanh tra, kiểm tra và giao chỉ tiêu kế hoạch đến từng phòng, đội.
Đề nghị các đơn vị tập trung thanh tra, kiểm tra ngay các tập đoàn, tổng công ty.
Các doanh nghiệp qua phân tích có rủi ro cao có thể khai thác về nguồn thu.
Tổng cục Thuế cũng yêu cầu những đơn vị tăng cường công tác thanh tra.
Đối với các doanh nghiệp FDI có số lỗ lớn, lỗ liên tục trong nhiều năm.
Và phát sinh giá trị giao dịch liên kết lớn.
Thưa quý vị, dự án diện mạo mới cho chợ truyền thống trong đô thị.
Đã đưa ra những gợi ý để cải tạo ba khu chợ của Hà Nội.
Với đề xuất nguồn phát triển chợ có sự hợp tác của tư nhân.
Hội Kiến trúc sư Hà Nội đã phối hợp với tổ chức HealthBridge Việt Nam.
Thực hiện nghiên cứu diện mạo mới cho chợ truyền thống của Hà Nội.
Và đưa ra đề xuất thiết kế, cải tạo đối với ba khu chợ dân sinh.
Chợ Châu Long có vị trí trung tâm quận Ba Đình, gần Hồ Trúc Bạch.
Vì vậy, phương án đưa ra kết hợp với việc khai thác cảnh quan.
Chợ Ngọc Lâm nằm ngay dưới chân cầu Long Biên.
Có vị trí kết nối với khu ẩm thực ven sông Hồng.
Dự án đánh giá một tầm nhìn và thiết kế hợp lý.
Có thể phát triển khu vực này thành một không gian hấp dẫn dành cho người đi bộ.
Chợ Hạ, huyện Mê Linh nằm trên trục đường từ sân bay Nội Bài về trung tâm thành phố.
gần đền Hai Bà Trưng, được đánh giá là chợ có nhiều dấu ấn đậm nét của chợ ven đô truyền thống.
Có thể xây dựng thành không gian đa chức năng, một điểm đến cho du khách.
Dự án đã đưa ra các khuyến nghị để có thể triển khai thiết kế, xây dựng mới và cải tạo các chợ này.
Theo đó, bên cạnh nguồn vốn hỗ trợ của nhà nước, đặc biệt là cho hạ tầng, là sự hợp tác của tư nhân.
Từ kinh nghiệm của thành công và những bất cập trong cải tạo chợ trên địa bàn Hà Nội.
Dự án khẳng định việc thiết kế cải thiện chất lượng chợ cần đề cao sự tham gia của cộng đồng.
Đơn vị quản lý và chính quyền địa phương.
Được biết, dự án có sự tham gia của ông Steve Davis, chuyên gia đã thực hiện hơn 500 dự án lớn.
Về tạo dựng nơi trốn, tái thiết các cộng đồng, chợ dân sinh ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Thông tin từ dữ liệu thống kê của Tổng cục Hải quan vừa đưa ra cho thấy.
Đà tăng trưởng xuất siêu tiếp tục bật lên với con số đạt hơn 7 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, trong tháng 10.
Cả nước xuất khẩu gần 22,5 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng tổng giá trị xuất khẩu hết tháng 10 lên hơn 202 tỷ usd.
Tăng 15,2% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong khi đó, kim ngạch nhập khẩu tháng 10 đạt gần 21,8 tỷ usd.
Qua đó nâng tổng giá trị giá kim ngạch nhập khẩu của cả nước lên trên 194 tỷ usd.
Như vậy, hết tháng 10, cả nước xuất siêu đến hơn 7,2 tỷ đô la Mỹ.
Đây là con số cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Chỉ riêng tháng 10.
Có tới 5 nhóm hàng xuất khẩu thu từ 1 tỷ usd trở lên.
Trong đó dẫn đầu là điện thoại và linh kiện máy vi tính.
Sản phẩm điện tử và linh kiện, dệt may, máy móc thiết bị, giày dép.
Với trị giá kim ngạch và tốc độ tăng trưởng 10 tháng qua.
Nhiều khả năng năm hai nghìn.
Kim ngạch xuất khẩu cả nước sẽ vượt 240 tỷ usd.
Con số kỷ lục từ trước đến nay.
Bộ Tài chính cho biết trong 2 tháng cuối năm 2015.
Cần tiếp tục tăng cường quản lý giá, bình ổn thị trường.
Chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Theo đó, các đơn vị trong ngành chủ động theo dõi diễn biến giá xăng dầu thế giới.
Bám sát, thực hiện quyết liệt các chỉ đạo, chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia trong đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Trong điều hành ngân quỹ và huy động vốn.
Quản lý chặt chẽ nợ công, tiếp tục thực hiện tổ chức đấu thầu.
Thanh toán gốc, lãi, phí trái phiếu chính phủ theo kế hoạch năm hai nghìn hai mươi.
Hoàn thiện phương án thống nhất đầu mối kiểm soát các khoản chi ngân sách nhà nước.
Đối với mô hình kho bạc nhà nước cấp tỉnh, theo hướng rút ngắn tối đa số bước.
Giảm tối thiểu thời gian xử lý và đảm bảo yêu cầu quản lý.
Trong thời gian vừa qua xuất hiện tình trạng một số nông sản thủy sản không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Được bày bán trên thị trường dưới tên gọi của sản phẩm cùng loại Việt Nam như nho Ninh Thuận.
Khoai tây Đà Lạt, cá tầm Sapa.
Hành vi gian lận này tuy chưa phổ biến nhưng cũng đã phần nào làm giảm uy tín của sản phẩm Việt Nam.
Và ảnh hưởng tới lòng tin của người tiêu dùng.
Vì vậy, Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ về xử lý thông tin báo chí.
Nêu về nông sản nhập khẩu đội lốt hàng Việt Nam.
Theo Bộ Công Thương, nguyên nhân của tình trạng nông sản đội lốt là do các quy định của pháp luật.
Về nhãn hàng hóa không yêu cầu thương nhân phải ghi nhãn hàng hóa đối với nông sản và thủy sản.
Bán trực tiếp cho người tiêu dùng.
Các quy định của pháp luật về truy xuất nguồn gốc chưa được áp dụng một cách toàn diện.
Và triệt để đối với nông sản, thủy sản.
Đặc biệt, dù pháp luật đã có các quy định chi tiết về cách xác định một sản phẩm.
Được coi là có xuất xứ Việt Nam. Tuy nhiên, các quy định này mới được áp dụng cho hàng xuất khẩu.
Không áp dụng đối với các loại hàng hóa lưu thông trên thị trường Việt Nam.
Do vậy, trong rất nhiều trường hợp, các cơ quan chức năng không biết phải căn cứ vào đâu.
Để xác định một sản phẩm có phải là sản phẩm của Việt Nam hay không.
Để khắc phục tình trạng trên, Bộ Công Thương kiến nghị giao cho Bộ Khoa học và Công nghệ chủ trì.
Phối hợp với các bộ, ngành giả soát các quy định về ghi nhãn hàng hóa đối với nông sản, thủy sản.
Đồng thời, Bộ Công Thương cũng sẽ phối hợp với các bộ ngành xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định như thế nào là sản phẩm của Việt Nam để áp dụng cho hàng hóa lưu thông trong nước.
Nhằm chống gian lận xuất xứ Việt Nam và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Thưa quý vị, dịp Tết Dương lịch Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, thành phố Hà Nội đã vận động 18 doanh nghiệp.
Tham gia cung cấp hàng hóa tới trên 10.400 điểm bán hàng bình ổn giá trên địa bàn.
Hà Nội đã định hướng các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất, kinh doanh chủ động xây dựng kế hoạch sản xuất.
Dự trữ hàng hóa trong những tháng cận Tết năm 2019, dự kiến tăng từ 10% đến 15% so với các.
Hiện đã có 3 tổ chức tín dụng đã đăng ký cho các doanh nghiệp vay vốn để thực hiện chương trình.
Với tổng số vốn lên đến 2.700 tỷ đồng.
Trong đó, trị giá hàng hóa chuẩn bị nguồn hàng bình ổn thị trường là trên 7.500 tỷ đồng.
Riêng tháng cao điểm phục vụ Tết từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 4 tháng 2 năm 2019, tức từ ngày 1 đến 30 tháng Chạp.
Tổng trị giá hàng hóa của các doanh nghiệp chuẩn bị là trên 10.800 tỷ đồng.
Trong đó hàng bình ổn thị trường là hơn 4.200 tỷ đồng.
Đến nay, để đáp ứng nhu cầu hàng hóa dịp cuối năm và dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều nông dân, hợp tác xã, doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Đã bắt đầu tăng công suất sản xuất từ 10 tới 30% so với ngày thường.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, gần 2.700 xe nguyên chiếc các loại.
Đã được nhập khẩu về Việt Nam trong tuần đầu tháng 11.
Trong đó, Thái Lan tiếp tục lấn át các thị trường xuất khẩu xe nguyên chiếc sang Việt Nam.
Với gần 90% lượng xe làm thủ tục thông quan.
Cụ thể, Thái Lan là thị trường nhập khẩu chính với gần 2.320.
Xe, Indonesia là 230 xe. Số xe nhập khẩu từ hai thị trường này chiếm tới 95% tổng lượng xe nhập khẩu vào Việt Nam.
Bình quân giá mỗi xe nhập về hơn 420 triệu đồng.
Ngoài ra, Việt Nam cũng nhập khẩu xe có xuất xứ từ các thị trường khác như Trung Quốc, Mexico, Đức.
Từ cuối tháng 9 tới nay, lượng ô tô nhập khẩu về Việt Nam đã tăng trưởng ổn định.
Tăng nguồn cung cho thị trường vào dịp cuối năm, giúp người tiêu dùng Việt Nam có thêm nhiều sự lựa chọn.
Và phần nào giải quyết tình trạng khan hiếm xe nhập khẩu trên thị trường.
Và các bạn, Việt Nam hiện đang có khoảng 3.000 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Con số này cho thấy đất nước ta đang có những bước phát triển mạnh mẽ trong hành trình hướng tới mục tiêu quốc gia khởi nghiệp.
Đây cũng là thành quả của những hoạt động hỗ trợ, khơi dậy tinh thần khởi nghiệp trong giới trẻ.
Đang diễn ra mạnh mẽ trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Những năm gần đây, hoạt động hỗ trợ sinh viên khởi nghiệp tại các trường đại học đã và đang diễn ra.
Với nhiều hình thức phong phú, đa dạng.
Mới đây, cuộc thi Business Challenges 2018 đã được Trường Đại học Kinh tế, Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức.
Tôi đồng hành với sinh viên trong toàn bộ quá trình từ khi có ý tưởng khởi nghiệp.
Cho tới khi thành lập ra các kế hoạch kinh doanh, kế hoạch marketing, các cái kế hoạch về nhân sự.
Và chúng tôi có một đội ngũ doanh nghiệp ở bên cạnh sinh viên để luôn luôn mentor.
Luôn luôn coaching cùng với các bạn sinh viên và đội ngũ các thầy cô, các giảng viên.
Tôi có một loạt các cái hoạt động liên quan đến cuộc thi để có thể là trang bị cho các bạn những cái kỹ năng.
Cần thiết cho khởi nghiệp.
Và do đó thì kết quả của cuộc thi thì không chỉ là một vài ý tưởng khởi nghiệp được trao giải.
Và kết quả cuộc thi của chúng tôi thì là cả một cái chúng tôi có thể gọi là một cái hệ sinh thái về khởi nghiệp ở trong trường Đại học Kinh tế.
Tham gia cuộc thi, các bạn trẻ, các bạn sinh viên sẽ có cơ hội trau dồi kỹ năng.
Và học hỏi kinh nghiệm của các doanh nhân khởi nghiệp thành công.
Đồng thời có cơ hội tiếp cận nguồn vốn để hiện thực hóa ý tưởng kinh doanh của mình.
Và cái cuộc thi UEB Business Challenge đã giúp chúng tôi.
Kết nối được với rất nhiều nhà đầu tư, các mentor.
Và họ đã đóng góp rất nhiều những cái ý tưởng cho chúng tôi để chúng tôi hiện thực được cái ý tưởng của mình.
Bên cạnh những hoạt động như tổ chức các cuộc thi, các lớp đào tạo.
Hình thức câu lạc bộ khởi nghiệp cũng đang được một số trường đại học triển khai.
Câu lạc bộ Dynamic của trường Đại học Hà Nội là một ví dụ.
Tuy mới thành lập được gần 2 năm nhưng mà câu lạc bộ cũng đã có rất là nhiều hoạt động nổi bật.
Câu lạc bộ, một trong những hoạt động nổi bật đó là cuộc thi iDebate.
Là một cuộc thi nội bộ về khởi nghiệp dành cho các bạn trong câu lạc bộ.
Và tuy nhiên trong năm 2017 thì chúng tôi đã tổ chức cái cuộc thi này rộng ra toàn trường Đại học Hà Nội.
Là nơi hội tụ những sinh viên có đam mê khởi nghiệp.
Trong câu lạc bộ này, các nhóm có ý tưởng khởi nghiệp cũng được hình thành.
Và tìm kiếm cơ hội đưa sản phẩm ra thị trường.
Những hoạt động thực tế mà câu lạc bộ đang triển khai.
Sẽ giúp các ý tưởng khởi nghiệp này đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Cũng như tìm kiếm được các cơ hội tham gia.
Vào các cuộc thi tầm cỡ, kết nối với các nhà đầu tư.
Về dự án của tôi, dự án được bắt nguồn từ thực trạng ở Việt Nam hiện nay.
Đang trong quá trình già hóa dân số.
Và người cao tuổi gặp rất nhiều vấn đề liên quan đến sức khỏe thể chất và tinh thần.
Để giải quyết những vấn đề đó.
Thì chúng tôi đã đưa ra mô hình hoạt động tại các khu chung cư.
Bao gồm 3 nhóm hoạt động chính.
Nhóm hoạt động hướng dẫn tư vấn chăm sóc sức khỏe cho người cao tuổi.
Nhóm hoạt động tổ chức các buổi hoạt động như là dã ngoại tham quan.
Thiện nguyện về giải trí tinh thần cho người cao tuổi.
Và nhóm hoạt động nâng cao sức khỏe thể chất như là các lớp yoga, khiêu vũ, dưỡng sinh.
Dự án rất may mắn nhận được sự hỗ trợ từ câu lạc bộ Dynamic và trường Đại học Hà Nội.
Hy vọng rằng trong tương lai sẽ có nhiều hơn nữa các cuộc thi.
Các sân chơi dành cho các bạn trẻ.
Để ý tưởng khởi nghiệp của họ được chấp cánh thành công.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Nhịp sống Kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Phố Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật và phát lại vào lúc 9 giờ sáng thứ.
Hai, 15 h 30 phút thứ tư, 10 h 30 phút thứ sáu của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.